Lý Sơn là địa phương nổi tiếng với nhiều loại nông sản đặc sản khác nhau, đặc biệt là hành và tỏi.
Tuy nhiên, đi kèm với phát triển sản xuất nông nghiệp thì vấn đề môi trường tại Lý Sơn cũng đang bị tác động không nhỏ.
Thực trạng các bãi chứa chất thải không thể tiếp nhận đủ nên người dân đã đổ hàng nghìn tấn rác thải nông nghiệp ra đường.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ gây ô nhiễm môi trường và tai nạn giao thông.
Thời gian gần đây, nhiều tuyến đường huyết mạch và tuyến đường nội đồng trên đảo Lý Sơn ngập các đống chất thải lớn nhỏ do người dân trồng hành tỏi đổ ra sau khi cải tạo lại đất.
Tuyến đường đi di tích cấp quốc gia Chùa Hang cũng không ngoại lệ.
Hàng năm, nông dân Lý Sơn phải dùng lượng lớn cát trắng, đất đỏ ba gian để cải tạo 335 hectare đất trồng hành tỏi.
Đồng thời xử lý hơn 10.000 mét khối đất thải nông nghiệp.
Để xử lý việc này, huyện Lý Sơn đã quy hoạch 26 điểm xử lý với diện tích trên 3.300 m2.
Tuy nhiên, các điểm xử lý này cũng trở nên quá tải.
Mùa này bà con giờ cũng lồm đất này, giờ cũng bà con ra đoàn đấu. Chứ đấy giờ đất giờ mà chung rái mà xô mà đấu, mới đem ra đoàn đấu. Huyện cũng có quy hoạch cho cháu đấu đó mà giờ bà con tôi giờ xa quá, giờ có thể là không chở tới được. Huyện Lý Sơn đã tăng cường tuần tra xử lý các.
Đổ chất thải ra lòng lề đường.
Tuy nhiên, việc phát hiện các trường hợp này gặp nhiều khó khăn.
Bởi hầu hết việc đổ chất thải ra đường được thực hiện lén lút.
Trong khi đó, huyện thiếu phương tiện giám sát ghi nhận các trường hợp vi phạm để phạt nguội.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đã thường xuyên chỉ đạo và giao cho đội trật tự quản lý môi trường huyện.
Là tăng cường công tác quét dọn và thu gom đất thải ở các cái điểm quy hoạch.
Ngoài ra là kêu gọi các tổ chức và chỉ đạo các địa phương.
Mặt trận các đoàn thể mà các tổ tự quản để tăng cường công tác vệ sinh môi trường.
Mà đã được đảm nhiệm của các cơ quan đơn vị.
Và nhất là tuyên truyền cho người dân hiểu được cái việc mà vi phạm trong cái lĩnh vực xả rác thải.
Về môi trường để có cái xử lý.
Huyện Lý Sơn đang loay hoay tìm hướng giải quyết đất thải từ hoạt động nông nghiệp.
Còn người dân thì xin chủ trương đổ đất thải nông nghiệp trực tiếp xuống biển.
Nhằm giảm tải lượng đất thải đổ ra môi trường.
Đồng thời có lượng cát tái tạo để sản xuất.
Hiện chính quyền địa phương kiến nghị ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi cho đổ thải nông nghiệp xuống biển.
Để hạn chế tình trạng ô nhiễm cho đất đảo.